Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai, bộ phận không khí lạnh đã báo sẽ ảnh hưởng đến thời tiết các tỉnh thành Bắc Bộ.
Trời chuyển mưa rào và dông, bắt đầu tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, sau đó sẽ lan ra các khu vực khác.
Từ chiều mai vùng núi Bắc Bộ trời chuyển rét.
Từ đêm mai Bắc Bộ trời rét.
Nhiệt độ cao nhất ban ngày phổ biến từ 20 đến 24 độ.
Thưa quý vị, trẻ em là nhóm đối tượng dễ bị ảnh hưởng khi trời trở lạnh.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo với trẻ nhỏ do trọng lượng cơ thể thấp, khả năng sinh nhiệt để duy trì nhiệt độ cơ thể hạn chế.
Nên càng dễ bị mắc các biến chứng do nhiễm lạnh.
Do đó quý vị cần giữ ấm cơ thể cho trẻ, đặc biệt là bàn chân, bàn tay, ngực, cổ, đầu, nhất là khi trẻ ở ngoài đường.
Khi trẻ chơi đùa ra mồ hôi cần lau mồ hôi vì nếu không trẻ dễ bị cảm lạnh, viêm họng, viêm phổi.
Thường xuyên kiểm tra nhiệt độ cơ thể của trẻ, đặc biệt là vào ban đêm.
Cho trẻ ăn uống đảm bảo dinh dưỡng, ăn nhiều hoa quả để giúp cơ thể tăng cường vitamin, nâng cao sức đề kháng.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ đêm nay các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có mưa rào và dông rải rác, nhiệt độ giảm dần, trời rét.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trời lạnh dần, nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ dao động từ 21 đến 24 độ, có nơi cao hơn.
Còn từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mức nhiệt cao nhất vẫn ổn định ở trong khoảng 26 đến 29 độ.
Phía nam khu vực có nơi cao hơn.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa dông, gió Đông Bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Từ đêm 12 tháng 3, khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa, có gió Đông Bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều dao động từ 26 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội đêm nhiều mây và sương mù, có mưa vài nơi. Từ gần sáng và ngày 12 có mưa rào rải rác và có dông, nên nhiệt giảm dần với nhiệt độ dao động từ